Tin mới nhất về cơn bão số 9 vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão vào khoảng 14 độ Vĩ Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 tới 165 km một giờ, giật cấp 17.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 10 trở lên.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.